Biến thể Omicron được dự báo là có tốc độ lây lan rất nhanh và sau khi lan rộng ra các nước châu Âu.
Siêu biến chủng này đã bắt đầu xuất hiện tại một số nước châu Á.
Hàn Quốc là quốc gia châu Á tiếp theo ghi nhận ca nghi nhiễm biến chủng Omicron.
Sau khi Nhật Bản cũng xuất hiện chủng virus này.
Giới chức y tế Hàn Quốc thông báo đã tiến hành xét nghiệm một cặp đôi gần đây từng di chuyển.
Từ Nigeria tới Hàn Quốc và những người tiếp xúc gần với họ.
Kết quả cho thấy cặp đôi dương tính với virus gây đại dịch COVID-19.
Theo cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh Hàn Quốc KDCA.
Cặp đôi này đã đến Nigeria từ ngày 14 đến ngày 23 tháng 11 và có kết quả xét nghiệm dương tính vào ngày 25 tháng 11.
Các xét nghiệm đang được tiến hành để xác định xem họ có bị nhiễm biến chủng Omicron hay không.
Các nhà chức trách cũng truy vết những hành khách đã lên chuyến bay từ Nigeria về đến Seoul cùng với cặp đôi này.
Chính phủ Hàn Quốc đã quyết định.
Thành lập một lực lượng chuyên trách để thảo luận về cách đối phó với sự lây lan của biến chủng Omicron.
Và sự ngăn chặn biến chủng này xâm nhập vào đất nước.
Từ ngày 28 tháng 11, Hàn Quốc đã hạn chế cấp thị thực và hành khách từ 8 quốc gia châu Phi.
Bao gồm Nam Phi, để ngăn chặn biến chủng mới.
Nhiều quốc gia cũng đã có động thái tương tự như Hàn Quốc.
Cùng ngày, Nhật Bản thông báo ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron.
Ca nhiễm được xác định là một người đàn ông khoảng 30 tuổi, di chuyển từ Namibia về Tokyo.
Và có kết quả xét nghiệm dương tính tại sân bay Narita vào hôm 28 tháng 11.
Sau Hồng Kông, Nhật Bản và Hàn Quốc là khu vực tiếp theo tại châu Á xuất hiện biến chủng Omicron.
Nhiều nước châu Á đã triển khai các biện pháp đối phó với chủng virus mới.
Bao gồm cấm các chuyến bay từ Nam Châu Phi và người trở về hoặc quá cảnh tại khu vực này.
Sau khi ghi nhận ca nhiễm đầu tiên tại Botswana, Nam Phi vào hồi giữa tháng 11.
Biến chủng Omicron đã lan sang hàng loạt nước châu Âu, trong đó có Áo, Bỉ.
Czech, Đan Mạch, Hà Lan, Đức, Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha, Anh, Italia.
Ngoài ra, các ca nhiễm biến chủng Omicron còn được tìm thấy ở Israel, Canada.
Cơ quan y tế Brazil vào ngày 30 tháng 11 xác nhận hai công dân nước này trở về từ Nam Phi.
Đã nhiễm biến chủng Omicron. Đây cũng là trường hợp nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên tại Mỹ Latin.
Các ca nhiễm biến chủng mới tại châu Âu có xu hướng tăng lên.
Italia vào ngày 30 tháng 11 ghi nhận thêm 5 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Nâng tổng số ca nhiễm tại nước này lên 9 trường hợp.
Trong khi đó, thêm 8 ca nhiễm biến chủng mới cũng được phát hiện tại Anh.
Tổng cộng, Anh ghi nhận 22 trường hợp tính đến thời điểm hiện tại.
Quý vị đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, một thông tin cực nóng liên quan đến Nhật Bản.
Trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron đang khiến cả thế giới bàng hoàng.
Mới đây, ngày 30 tháng 11, Nhật Bản, Pháp và Australia đã trở thành những quốc gia.
Mới nhất ghi nhận các ca đầu tiên nhiễm biến chủng mới của virus SARS-CoV-2, đó là Omicron.
Hãng tin Kyodo dẫn nguồn tin chính phủ Nhật Bản cho biết, nước này đã ghi nhận trường hợp đầu tiên.
Nhiễm biến thể Omicron và đó là một nhà ngoại giao Namibia khoảng 30 tuổi.
Trường hợp này có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 khi tới sân bay Narita.
Tokyo vào hôm 28 tháng 11 vừa qua.
Kết quả xét nghiệm sau đó tại Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm của Nhật Bản.
Cho thấy hành khách từ Namibia này đã nhiễm biến chủng Omicron.
Ca đầu tiên nhiễm Omicron được ghi nhận chỉ một ngày sau khi nhà chức trách Nhật Bản.
Siết chặt kiểm soát biên giới để ngăn chặn nguy cơ lây lan của biến thể mới.
Vào tối 29 tháng 11, Bộ Ngoại giao Nhật Bản thông báo nước này đã chính thức áp dụng.
Các biện pháp hạn chế mới. Theo đó, chính phủ Nhật Bản dừng nhập cảnh đối với người nước ngoài.
Từ giờ ngày 30 tháng 11.
Tuy nhiên, quy định này không áp dụng đối với những người đã xuất phát từ sân bay.
Nước ngoài trước thời điểm trên để đến Nhật Bản.
Bên cạnh đó, cũng từ 0 giờ ngày 30 tháng 11, Nhật Bản đã ngừng nhận đơn xem xét áp dụng.
Có biện pháp nới lỏng hạn chế hành vi đối với những người đã tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Đồng thời những người nhập cảnh vào Nhật Bản sau thời điểm 0 giờ ngày 1 tháng 12.
Sẽ không còn thuộc diện nới lỏng hạn chế hành vi.
Điều này có nghĩa là kể từ thời điểm trên, người về nước hoặc tái nhập cảnh vào Nhật Bản.
Dù đã có chứng nhận tiêm chủng vaccine và xét nghiệm âm tính.
Với virus SARS-CoV-2 cũng không còn được hưởng các cơ chế ưu tiên.
Như cách ly bắt buộc 3 ngày hoặc giảm thời gian tự cách ly từ 14 ngày xuống còn 10 ngày.
Vốn được áp dụng từ ngày 8 tháng 11 vừa qua.
Cũng trong ngày 30 tháng 11, Pháp trở thành quốc gia châu Âu mới nhất ghi nhận.
Ca đầu tiên nhiễm biến chủng của virus Omicron.
Giới chức y tế Pháp xác nhận trường hợp đầu tiên này xuất hiện.
Tại vùng lãnh thổ hải ngoại Reunion của Pháp trên Ấn Độ Dương.
Là một người đàn ông 53 tuổi, từng tới Mozambique và có chặng dừng chân.
Ở Nam Phi trước khi trở về Reunion.
Trong khi đó tại Australia, chính quyền sở tại ngày 30 tháng 11 cho biết.
Một du khách quốc tế nhiều khả năng nhiễm biến thể Omicron đã có một thời gian dài.
Sống trong cộng đồng khi cơ quan chức năng đang khẩn trương truy vết.
Các trường hợp tiếp xúc gần và những địa điểm mà người này từng đến.
Giới chức y tế bang New South Wales thông báo xét nghiệm ban đầu cho thấy rõ ràng rằng.
Du khách trên đã nhiễm biến thể Omicron.
Trong tuần qua, trước khi các biện pháp siết chặt biên giới mới nhất được triển khai.
Du khách tiêm phòng đầy đủ này đã ghé qua một trung tâm mua sắm sầm uất.
Ở thành phố Sydney tại thời điểm có khả năng lây truyền bệnh.
Tất cả các hành khách đi cùng chuyến bay của người này đã được yêu cầu.
Tự cách ly trong 14 ngày, bất kể tình trạng tiêm chủng của họ.
Nếu thông tin trên được xác nhận chính thức, tổng số ca biến thể mới Omicron.
Tại Australia sẽ tăng lên thành 6 ca.
Hiện tất cả các ca này.
Đều đã được cách ly, không có triệu chứng mắc COVID-19 hoặc triệu chứng nhẹ.
Giới chức sở tại hiện đang tiến hành giải mã khẩn cấp bộ gen của hai mẫu bệnh phẩm khác.
Nhằm xác định xem liệu các trường hợp này có nhiễm biến thể Omicron hay không.
Các thông tin cập nhật trên được đưa ra tại thời điểm chính quyền cấp liên bang.
Và cấp bang tại Australia nhóm họp khẩn để xem xét các biện pháp.
Nhằm hạn chế nguy cơ lây lan biến thể Omicron.
WHO cho biết, thế giới tới ngày 29 tháng 11 chưa ghi nhận ca tử vong nào.
Liên quan tới biến thể Omicron.
Song nguy cơ bùng phát toàn cầu của chủng mới này là rất cao.
Hãng tin Reuters dẫn một thông cáo của WHO đánh giá biến chủng mới Omicron.
Có thể bùng phát trên phạm vi toàn cầu, gây ra mối đe dọa toàn cầu ở mức độ rất cao.
Và có thể khiến cho một số khu vực phải hứng chịu hậu quả nghiêm trọng.
Trong khuyến cáo gửi 194 thành viên của tổ chức WHO, hối thúc cộng đồng quốc tế.
Phải sẵn sàng ứng phó với biến chủng mới, đẩy nhanh chương trình tiêm vaccine.
Cho các nhóm thuộc diện ưu tiên cao.
Và đảm bảo triển khai các kế hoạch đối phó để duy trì các dịch vụ y tế thiết yếu.
Khuyến cáo có đoạn nêu rõ, Omicron sở hữu số lượng đột biến chưa từng có.
Một trong số đó liên quan đến tác động tiềm tàng đối với quỹ đạo của đại dịch.
Về tổng thể, nguy cơ toàn cầu liên quan đến biến thể mới đáng quan ngại này.
Được đánh giá là rất cao.
Theo WHO, cần có thêm nghiên cứu để hiểu rõ hơn về khả năng Omicron.
Né tránh hệ thống bảo vệ mà các vaccine tạo ra cho hệ thống miễn dịch của con người.
Báo cáo đầy đủ hơn dự kiến sẽ có trong vài tuần tới.
Được biết, một nhà ngoại giao Namibia khoảng 30 tuổi được phát hiện nhiễm biến thể Omicron.
Có số lượng đột biến gai protein nhiều chưa từng thấy.
Sau khi xét nghiệm dương tính tại sân bay Narita gần Tokyo.
Nguồn tin chính phủ Nhật Bản ngày 30 tháng 11 cho biết.
Người này tới Nhật Bản vào ngày 28 tháng 11.
Biến thể Omicron được các nhà khoa học Nam Phi xác định đầu tiên.
Hiện đã lan ra nhiều nước và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Biến thể mới này được cho là có khả năng lây truyền cao hơn so với các biến thể khác.
Để ngăn chặn sự lây lan của biến thể Omicron.
Chính phủ Nhật Bản vào ngày 29 tháng 11 thông báo cấm nhập cảnh.
Đối với tất cả người nước ngoài trong vòng một tháng, bắt đầu từ ngày 30 tháng 11.
Thủ tướng Fumio Kishida đã cho biết lệnh cấm nhập cảnh mới sẽ không ảnh hưởng.
Tới các công dân Nhật Bản hoặc các cư dân nước ngoài quay trở lại nước này.
Tuy nhiên, những người quay trở lại Nhật Bản từ những nước ghi nhận biến thể Omicron.
Sẽ phải cách ly tại các cơ sở được chỉ định từ 3 đến 10 ngày.